các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn lại gồm các phó vụ trưởng vụ kế hoạch đầu tư, khoa học công nghệ, thanh tra Bộ Giao thông Vận tải, chuyên viên vụ tổ chức cán bộ và vụ quản lý doanh nghiệp.
Tổ công tác sẽ báo cáo Bộ Giao thông Vận tải kết quả kiểm tra trước ngày 25 tháng 2 năm 2016 và đề xuất giải quyết xử lý các vấn đề liên quan.